Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, học sinh tại Hà Nội đã chính thức bước vào kỳ thi lớp 10 trung học phổ thông.
Với nhiều điểm khác biệt so với năm trước.
Năm nay ngành giáo dục thủ đô phải thực hiện mục tiêu kép, đó là vừa đảm bảo an toàn thi, vừa phòng chống dịch.
Hơn 93.000 thí sinh, gần 15.000 cán bộ giáo viên nhân viên tại 184 điểm thi.
Đã được tập huấn hướng dẫn đầy đủ quy chế thi để đảm bảo kỳ thi diễn ra thành công.
Điểm thi tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm.
Mặc dù trời mưa khá lớn, nhưng ngay từ sáng sớm, các lực lượng chức năng đã có mặt tại điểm thi.
Đảm bảo phân luồng tránh ủn tắc giao thông cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh tại điểm thi.
Nhà trường cũng đã có diễn tập trước buổi ngày thi.
Và trong nay thì các con khi đến trường thì cơ sở vật chất đã được đảm bảo một cách an toàn.
Các con khi đến trường thi được phân luồng, đảm bảo giãn cách 2 mét đối với các con vào thi. Tuy nhiên, sáng nay thì do điều kiện thời tiết trời mưa rất là to nên toàn bộ các bộ phận phục vụ phối hợp với lực lượng công an và ngoài thì sáng nay đã.
Tổ chức phân luồng từ sớm, 6 giờ sáng là tất cả đã tham gia hướng dẫn các con vào phòng thi vì.
Năm nay, do phải thực hiện mục tiêu kép, vừa phòng dịch, vừa đảm bảo kỳ thi diễn ra tốt đẹp.
Nên thành phố cũng khuyến cáo phụ huynh không tập trung trước cổng điểm thi, đưa đón thí sinh phải dừng cách điểm thi 50 mét.
Để hỗ trợ phụ huynh, nhiều điểm thi đã bố trí các điểm chờ dành cho phụ huynh trong lúc kỳ thi diễn ra.
Việc mà bố trí như này rất là hợp lý bởi vì nó vừa có chỗ để ngồi.
Mình có cái không gian cũng như là cái thời gian để mình chờ.
Chứ không phải đứng ở ngoài kia xong rồi làm ảnh hưởng đến cả giao thông nữa.
Rồi chưa kể là những việc khác nữa thì trông nó cũng rất là nhốn nháo, mất trật tự.
Và thấy ở điểm trường ở đây thì gọn gàng, rồi sạch sẽ và thông thoáng.
thế nên là
Thành ra cũng thấy rất là vui và thoải mái.
Để đảm bảo an toàn không tập trung đông tại cổng trường.
Kỳ thi vào lớp 10 năm nay chỉ diễn ra trong buổi sáng của hai ngày 12 và 13 tháng 6.
Do thay đổi thời gian nên thời gian làm bài các môn cũng giảm.
Ngay trong sáng nay, các em đã hoàn thành hai môn ngữ văn 90 phút và ngoại ngữ 45 phút.
Đối với con thì con vẫn làm được đúng thời gian và không bị gấp ạ.
Em thấy thời gian như thế là khá hợp lý.
Kiểu nếu biết phân chia thời gian hợp lý thì nó sẽ không cảm thấy quá nặng nề đâu.
Cũng theo báo cáo nhanh của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Trong sáng nay, hai môn thi ngữ văn và ngoại ngữ có 269 thí sinh vắng thi.
Trong đó số thí sinh không dự thi do ảnh hưởng của dịch covid mười chín là 38.
Trong đó, một thí sinh diện F0, 20 thí sinh diện F1, 7 thí sinh diện F2 và 10 thí sinh diện phong tỏa.
Có hai thí sinh vi phạm quy chế thi sử dụng điện thoại di động.
Có 17 cán bộ coi thi vắng mặt do ốm và bị cách ly, đã có phương án điều động cán bộ coi thi dự phòng.